Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái vừa tổ chức khởi công xây dựng trường mầm non Bình Minh.
Ở xã Làng Nhì, huyện Trạm Tấu với tổng mức đầu tư hơn 12 tỷ đồng.
Xã Làng Nhì cách trung tâm huyện lỵ Trạm Tấu 60 km, địa hình hiểm trở, núi cao, vực sâu.
Năm 2018, do ảnh hưởng nặng nề bởi thiên tai làm trượt sạt núi khiến toàn bộ khu vực.
Ủy ban nhân dân xã và khu trường học bị nứt gãy, không bảo đảm an toàn cho các hoạt động của con người.
Ngân hàng Nông nghiệp Phát triển Nông thôn tài trợ công trình trường mầm non Bình Minh.
Có quy mô một nhà lớp học 2 tầng, diện tích sàn 750 m2, nhà công vụ, nhà ban giám hiệu.
Công trình đưa vào sử dụng sẽ giúp hơn 200 trẻ em mầm non người Hơ Mông trong xã.
Thuận lợi trong tiếp cận tiếng Việt, đủ điều kiện vào lớp 1 theo chương trình cải cách giáo dục đề ra.
Góp phần nâng cao dân trí vùng đặc biệt khó khăn.